Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhờ những cơn mưa đêm nên nhiệt độ ngoài trời ở miền Bắc hiện chỉ còn khoảng từ 25 đến 27 độ.
Cộng thêm gió đông bắc nên trời khá mát mẻ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí mát vẫn còn dồn xuống miền Bắc với trọng tâm là ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vì thế trời chuyển sang trạng thái nắng gián đoạn, có lúc có mưa, mưa rào và rông.
Khu vực ven biển và vùng phía nam của đồng bằng cũng như khu vực các tỉnh Cao Bằng và Lạng Sơn.
Là những nơi có khả năng xuất hiện mưa rào và rông mạnh.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ là các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Điện Biên và phía nam của tỉnh Lai Châu.
Sẽ là những vùng có mưa rông về chiều và tối với lượng mưa từ 10 đến 30 mm.
Cục bộ có nơi mưa to trên 70 mm.
Mưa rông có thể mang theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và nhất là hiện tượng mưa đá.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Mưa và gió đông bắc thổi cũng sẽ làm cho nền nhiệt ở các tỉnh thành phố.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay giảm còn từ 31 đến 33 độ ở khu vực vùng núi.
Và từ 33 đến 34 độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nắng nóng chấm dứt.
Với khu vực phía Tây Bắc Bộ, nóng cũng chỉ còn xảy ra ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Nhưng mức nhiệt không còn quá gắt mà giảm xuống còn từ 35 đến 37 độ.
Sự xuất hiện của khối không khí mát cũng làm cho vùng thấp nóng nguội bớt.
Vì thế diện nóng và cường độ nóng ở miền Trung.
Trong ngày đầu tháng 5 đều giảm.
Ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ giảm còn từ 34 đến 35 độ, trời chỉ còn nóng cục bộ.
Trong khi đó, ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cũng giảm còn từ 35 đến 38 độ, nóng gắt chỉ còn xảy ra vài nơi.
Với khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Trời vẫn nóng gay gắt trên diện rộng với mức nhiệt cao 37 bốn mươi độ.
Nhưng số điểm có nhiệt độ cao trên 40 độ thì sẽ giảm hẳn.
Đến chiều và tối ở Thanh Hóa và Nghệ An có khả năng xuất hiện mưa rào và rông mạnh.
Kèm theo đó cũng sẽ là nguy cơ về tình trạng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Không được hưởng lợi từ khối khí mát ở phía Bắc nhưng gió Tây Nam yếu đang có xu hướng thiết lập.
Vì thế trong ngày hôm nay, cường độ nắng ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng giảm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên giảm còn từ 35 đến 37 độ.
Ở Nam Bộ là từ 35 đến 38 độ, nóng vẫn còn nhiều nơi nhưng bớt gắt hơn.
Vào chiều và tối nay ở khu vực Tây Nguyên, mưa rông sẽ xảy ra rải rác.
Còn ở khu vực Nam Bộ, cả miền Đông lẫn miền Tây đều có mưa rông cục bộ.
Trên cả hai khu vực đều có nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật trong cơn rông.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, trong ngày hôm nay có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km, nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.